Tại tòa nhà Quốc hội, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Đã tiếp đoàn đại biểu Quốc hội Đan Mạch do bà Eva K. Hansen làm trưởng đoàn thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng đánh giá cao sự hợp tác hiệu quả giữa quan hệ Việt Nam Đan Mạch.
Trong tất cả các lĩnh vực thời gian qua, đặc biệt kể từ khi hai nước thiết lập mối quan hệ vào năm 2000.
Hài lòng về sự hợp tác hiệu quả giữa Quốc hội Việt Nam và Đan Mạch, đồng chí Tòng Thị Phóng mong muốn.
Quốc hội hai nước tiếp tục trao đổi đoàn các ủy ban chuyên môn và phối hợp tốt tại các diễn đàn liên nghị viện hai nước là thành viên.
Đồng thời tiếp tục có những hoạt động hợp tác để thắt chặt hơn nữa quan hệ hợp tác giữa Quốc hội hai nước.